Theo kết quả nghiên cứu chuyên sâu về tổng điều tra dân số và nhà ở của năm 2019 cho thấy tỷ lệ di cư ở Việt Nam ngày càng tăng lên nhanh chóng, con số này chiếm khoảng 7,3% tổng dân số.
Cả nước đã có 6,4 triệu người từ 5 tuổi trở lên là người di cư. Tuy nhiên, tỷ lệ thất nghiệp của người di cư vẫn cao với 2,53%. Hơn 2 phần 3 trong số những người di cư đang thất nghiệp là những người di cư tới thành thị.
Theo các chuyên gia thì những điều này sẽ tác động lớn đến nguồn lực lao động cũng như là các vấn đề về xã hội mới nảy sinh.
Bên cạnh đó thì xu hướng di cư và tác động của di cư đến đô thị hóa và phát triển kinh tế xã hội cũng sẽ là vấn đề nổi lên trong thời gian sắp tới.